Chào mừng quý vị và các bạn đến với bản tin y tế ngày 20 tháng 3 do báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế thực hiện.
Bản tin ngày hôm nay sẽ có những tin tức đáng chú ý sau đây.
Đốt than cùng lá cúc tần trong phòng kín, hai vợ chồng ngộ độc khí CO.
Nam thanh niên suýt chết vì chủ quan sau tai nạn giao thông.
Sốt cao thủng ruột do lạm dụng thuốc chữa xương khớp mua qua mạng xã hội.
Người phụ nữ khó thở, co cứng toàn thân sau khi tiêm thuốc gây tê nhổ răng.
Cắt khối u sơ nặng 5,3 kg cho nữ bệnh nhân 50 tuổi.
Khối u khuất khiến bệnh nhân yếu liệt suốt 4 tháng không tìm ra nguyên nhân.
Bàng hoàng phát hiện mình chỉ có duy nhất một quả thận lại đang phát triển thành ung thư.
Việt Nam ghi nhận 42 ca mắc sởi, Bộ Y tế khuyến cáo tăng cường phòng bệnh.
Ngày 20 tháng 3, Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Bệnh viện vừa tiếp nhận cặp vợ chồng nhập viện trong tình trạng hôn mê, ngộ độc khí co.
Do đốt than củi cùng lá cúc tần trong phòng kín để chữa đau lưng.
Trước đó vào khoảng 23 h ngày 17 tháng 3, người nhà thấy sức khỏe của bệnh nhân vẫn bình thường.
Trước khi ngủ, hai vợ chồng đốt than củi trong phòng kín cùng lá cúc tần để dưới lưng.
Vì cho rằng sẽ giúp làm giảm đau lưng.
Đến 6 giờ ngày 18 tháng 3, người nhà phát hiện hai vợ chồng hôn mê, gọi không hồi đáp.
Nên đã đưa vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa cấp cứu.
Lúc nhập viện, bệnh nhân trong tình trạng lơ mơ, được xử lý đặt máy thở.
Sau đó chuyển ra trung tâm chống độc bệnh viện Bạch Mai.
Tại trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai, cặp vợ chồng tiếp tục được thở máy qua nội khí quản.
Điều trị an thần, giảm phù não.
Chia sẻ về vấn đề này, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên, giám đốc Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai cho biết. Và cái khí CO là khí carbon monoxide là một khí rất là độc. Và cái việc ngộ độc nó sẽ mức độ tổn thương ban đầu và về sau ấy nó sẽ phụ thuộc vào rất nhiều vấn đề. Và vấn đề về nồng độ khí CO trong thời gian trong không khí tiếp xúc.
giám đốc trung tâm chống độc bệnh viện bạch mai cho biết
Tổn thương một cơ quan nào đó trong cơ thể mà hiện nay là phổ biến nhất là tổn thương não, rồi tổn thương tim, mà có thể hoặc là các tổn thương các cơ quan khác nhau. Bất cứ khi có một dấu hiệu nào đó về sự tổn thương một chỗ nào đó trong cơ thể thì tiên lượng sau này bệnh nhân nguy cơ rất.
Trong môi trường kín, khí CO từ việc đốt than củi không thoát ra được sẽ nhanh chóng khiến con người hít phải và gây ngộ độc.
Thực tế có không ít trường hợp ngộ độc co đã dẫn đến tử vong.
Các bác sĩ khuyến cáo khi phát hiện người bị ngạt khí co.
Cần nhanh chóng mở hết tất cả các cửa để không khí tràn vào và đưa nạn nhân ra khỏi nơi có khí độc.
Nếu nạn nhân thở yếu, ngừng thở thì hô hấp nhân tạo theo điều kiện tại chỗ.
Còn nếu ngừng tuần hoàn thì cấp cứu ngừng tuần hoàn.
Sau khi sơ cứu, cần đưa nạn nhân tới cơ sở y tế gần nhất để được cấp cứu và điều trị kịp thời.
Trường hợp một nam thanh niên 19 tuổi tại Hà Nội khi điều khiển xe máy trên đường đã tự gây tai nạn giao thông.
Vì chủ quan nên không tới cơ sở y tế để thăm khám mà về nhà ngủ.
Và tới khi ngủ dậy thấy cơ thể mệt mỏi, đau, chóng mặt.
Lúc này đi khám thì được chẩn đoán sốc mất máu, đa chấn thương vùng bụng, vỡ lách độ 3 và chấn thương sọ não.
Qua thăm khám kỹ và làm các cận lâm sàng cần thiết.
Bệnh nhân được chẩn đoán sốc mất máu, đa chấn thương vùng bụng, vỡ lách độ 3 và chấn thương sọ não.
Ngay lập tức, bệnh nhân được các bác sĩ chỉ định mổ cấp cứu.
Khi thực hiện ca mổ, các bác sĩ phát hiện có khoảng 2 lít máu tự do.
Máu cục trong khoang bụng và máu chảy từ vết vữa của lách ra.
Bệnh nhân được thực hiện cắt lách, khâu cầm máu cuống lách và kiểm tra các tạng trong ổ bụng.
Sau 2 giờ phẫu thuật, bệnh nhân đã thoát khỏi tình trạng nguy hiểm.
Và được theo dõi sát sau mổ đề phòng chảy máu tái phát và tình trạng chấn thương sọ não.
Hiện nay sau 4 ngày phẫu thuật, bệnh nhân đã ổn định, đi lại và sinh hoạt bình thường.
Khai thác tiền sử từ bệnh nhân, các bác sĩ cho biết khoảng giờ đêm ngày 16 tháng 3.
Trong quá trình điều khiển xe máy điện trên địa bàn phường Xuân Đỉnh.
Bệnh nhân NVH tự gây tai nạn giao thông.
Tưởng chừng sau vụ tai nạn giao thông không bị sao, bệnh nhân về nhà ngủ.
Sau khi ngủ dậy, bệnh nhân thấy cơ thể mệt mỏi, đau và chóng mặt mới vào viện thăm khám.
Bác sĩ khuyến cáo khi nghi có dấu hiệu thương tổn sau tai nạn giao thông.
Mọi người cần đến ngay cơ sở y tế để được chẩn đoán và điều trị kịp thời.
Đừng chủ quan trước những dấu hiệu nhỏ, vì đôi lúc những dấu hiệu đó lại mang đến những nguy hiểm tiềm tàng.
Gây ảnh hưởng đến sức khỏe, thậm chí là tính mạng của con người.
Ngày 19 tháng 3, Bệnh viện Đa khoa huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình vừa phẫu thuật thành công.
Và cứu sống bệnh nhân bị thủng ruột, có nguy cơ tử vong do lạm dụng thuốc kháng viêm mua qua mạng xã hội.
Theo đó, nữ bệnh nhân là TTT, 47 tuổi, nhập viện trong tình trạng đau bụng dữ dội, sốt cao.
Người nhà cho biết bệnh nhân xuất hiện tình trạng này từ nhiều tiếng trước đó.
Khi tình trạng đau không thuyên giảm mới đưa tới viện để cấp cứu.
Sau khi thăm khám và làm các xét nghiệm cận lâm sàng, các bác sĩ chẩn đoán trường hợp này bị thủng tạng rỗng.
Cần phải phẫu thuật cấp cứu.
Ekip phẫu thuật và gây mê đã tiến hành hội trần, quyết định phẫu thuật nội soi cho bệnh nhân.
Trong quá trình phẫu thuật, các bác sĩ phát hiện lỗ thủng kích thước 5 mm ở mặt trước hành tá tràng bệnh nhân.
Ekip bác sĩ tiến hành sụp rửa và khâu lại lỗ thủng.
Sau một tiếng thực hiện ca mổ, sức khỏe bệnh nhân ổn định, được chuyển tới khu vực điều trị phục hồi.
Bệnh nhân T cho biết trước đó có sử dụng thuốc điều trị khớp mua trên mạng xã hội trong suốt 3 tháng.
Các bác sĩ cho biết đây là một trường hợp biến chứng do lạm dụng thuốc kháng viêm NSAID là thuốc giúp giảm đau chống viêm.
Bác sĩ Cao Ngọc Anh, khoa ngoại Bệnh viện Đa khoa huyện Minh Hóa cho biết.
Thời điểm tiếp nhận, tình trạng bệnh nhân nguy kịch.
Nếu không kịp thời cứu chữa có thể chuyển biến xấu, nguy cơ tử vong là rất cao.
Khi có bệnh, người dân nên đến các đơn vị y tế để thăm khám và kê đơn điều trị.
Bởi bác sĩ chuyên khoa, không nên tự ý mua thuốc trên mạng để tránh những hậu quả đáng tiếc. Bởi những loại thuốc này hoàn toàn không rõ nguồn gốc xuất xứ, liều lượng và công dụng.
Sau khi tiêm thuốc gây tê để nhổ răng tại một phòng khám tư nhân.
Người phụ nữ 40 tuổi cảm thấy khó thở, co cứng toàn thân và được chẩn đoán ngộ độc.
Trường hợp được khoa hồi sức tích cực và chống độc Bệnh viện Bãi Cháy tỉnh Quảng Ninh tiếp nhận điều trị.
Bệnh nhân là Phạm TH, 40 tuổi, trú tại thành phố Hạ Long, Quảng Ninh.
Đưa đến viện cấp cứu trong tình trạng khó thở, đau ngực, chóng mặt, mắt nhìn mờ.
Co cứng toàn thân, huyết áp tăng, mạch nhanh sau khi tiêm thuốc gây tê.
Trước đó, bệnh nhân đã được phòng khám xử trí tiêm thuốc theo phác đồ phản vệ.
Nhưng các triệu chứng không thuyên giảm.
Ngay sau khi tiếp nhận, khai thác thông tin bệnh nhân, các bác sĩ đã cấp cứu.
Trần đoán tình trạng ngộ độc thuốc tê, khẩn trương tiến hành các biện pháp cấp cứu.
Xử trí chuyển tĩnh mạch, sử dụng lipid 20 theo phác đồ, kiểm soát đường thở.
Bệnh nhân được chuyển tới khoa hồi sức tích cực và chống độc để điều trị, theo dõi sát tình trạng.
Sau 24 giờ, huyết động của bệnh nhân ổn định, không còn các triệu chứng ngộ độc.
Ngộ độc thuốc tê là tình trạng độc tính thuốc ảnh hưởng toàn thân, nổi trội ở hệ thần kinh trung ương và hệ tuần hoàn.
Khi đưa thuốc tê vào cơ thể, thuốc sẽ được hấp thu vào mạch máu.
Tính độc của thuốc ảnh hưởng ít hay nhiều tùy thuộc vào nồng độ cũng như cơ địa của người bệnh.
Vì vậy, khi bệnh nhân có các biểu hiện ngộ độc thuốc tê, bác sĩ điều trị, nhân viên y tế.
Cần ngưng ngay việc tiêm thuốc này vào cơ thể người bệnh và xử trí theo phác đồ hướng dẫn của Bộ Y tế.
Sáng ngày 19 tháng 3, Bệnh viện Đa khoa khu vực Quảng Nam đã phẫu thuật thành công.
Bóc tách khối u sơ tử cung lớn cho một bệnh nhân 50 tuổi, trú ở phường Điện Phương, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Trọng lượng khối u lên tới 5,3 kg, bệnh nhân an toàn trước, trong và sau phẫu thuật.
Được biết ngày 15 tháng 3, bệnh nhân nhập viện trong tình trạng đau bụng dưới, táo bón, bí tiểu kèm rong kinh.
Sau khi được thăm khám và làm các xét nghiệm siêu âm, các bác sĩ chẩn đoán bệnh nhân bị u sơ tử cung lớn.
Chiếm toàn bộ ổ bụng, biến chứng chèn ép các cơ quan nội tạng, rong kinh.
Trước đây vài năm, bệnh nhân đã đi thăm khám vài cơ sở y tế, có lời khuyên nhập viện phẫu thuật.
Nhưng bệnh nhân chưa có điều kiện. Các bác sĩ quyết định mổ hở để tiện việc phẫu thuật, bóc tách.
Sau hơn một giờ đồng hồ, ekip phẫu thuật do bác sĩ Võ Thôi, phó giám đốc kiêm trưởng khoa phụ sản.
Bệnh viện Đa khoa khu vực Quảng Nam là phẫu thuật viên chính, đã tiến hành cắt trọn khối u sơ tử cung.
Chiếm toàn bộ ổ bụng, đẩy dạ dày lên cao, chèn ép vào bàng quang, ruột, bám dính một phần vào ruột già.
Trọng lượng khối u cân nặng 5,3 kg.
Bác sĩ khuyến cáo để phát hiện sớm những bệnh lý ở phụ nữ như u sơ tử cung, u nang buồng trứng.
Viêm nhiễm phụ khoa, chị em nên đến các cơ sở y tế chuyên khoa khám định kỳ để phát hiện và điều trị.
U sơ tử cung là một trong những bệnh lý thường gặp ở phụ nữ ở mọi lứa tuổi, đa số lành tính.
Những khối u sơ này có thể không gây phiền hà cho phụ nữ trong cuộc sống hàng ngày.
Thế nhưng khi có biến chứng thì khối u có thể gây ra rong kinh, dòng huyết, chèn ép các tạng trong ổ bụng.
Gây táo bón, tiểu khó hay ứ nước thận.
Vì vậy, chị em nên định kỳ thăm khám để phát hiện sớm, tuân thủ phương án điều trị của bác sĩ.
Tránh để khối u phát triển khổng lồ choán hết ổ bụng, ảnh hưởng xấu đến sức khỏe và chất lượng cuộc sống.
Suốt 4 tháng yếu liệt và điều trị nhiều nơi không khỏi.
Cụ ông gần 70 tuổi đã được phát hiện và phẫu thuật khối u tủy sống.
Sau mổ, người bệnh phục hồi nhanh, hiện nay bệnh nhân có thể tự đứng, dự kiến được xuất viện sau một tuần điều trị.
Bệnh nhân là ông L, 68 tuổi, ngụ tại Bình Phước, bắt đầu có biểu hiện tê yếu ở hai chân từ 4 tháng trước.
Gia đình đưa ông đi khám ở một số bệnh viện, được chẩn đoán thoái hóa cột sống cổ và bệnh lao màng phổi.
Ông được chỉ định điều trị lao màng phổi trước.
Sau điều trị 2 tháng, ông L bị liệt hai chân gần như hoàn toàn, cơ thể ngày một yếu dần.
Ông được gia đình tiếp tục đưa đến khám tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh tp Hồ Chí Minh trong tình trạng ngồi xe lăn.
Ngày 20 tháng 3, bác sĩ chuyên khoa 2 Đặng Bảo Ngọc, khoa phẫu thuật thần kinh, Trung tâm Khoa học Thần kinh cho biết.
Ông Lý có biểu hiện của tổn thương ở vùng tủy ngực, triệu chứng điển hình là liệt hai chân, mất cảm giác da từ khoảng ngang rốn trở xuống.
Kết quả chụp mri 3 Tesla cột sống ngực có tiêm thuốc tương phản cho thấy khối u tủy nằm trong ống sống ở đoạn đốt sống ngực D8.
Kích thước 3 x 4 cm, chiếm hết lòng ống sống, đẩy lệch tủy sống sang một bên.
Bệnh nhân được chỉ định phẫu thuật ngay ngày 19 tháng 3 để giải phóng tê liệt vùng chi dưới.
Cuộc mổ kéo dài hơn một giờ, ekip phẫu thuật tiến hành bóc tách và lấy trọn khối u.
Bác sĩ Ngọc nhận định đây là một khối u vỏ bao dây thần kinh lành tính, tuy nhiên mẫu bệnh phẩm sau đó được gửi đi sinh thiết để xác định bản chất u.
Sau mổ, người bệnh hồi phục nhanh, 4 ngày sau đó mổ sức cơ chân bên phải hồi phục 4 trên 5, chân bên trái hồi phục 2 trên 5.
Ông L có thể đứng, dự kiến xuất viện sau một tuần điều trị.
Người bệnh tiếp tục tập luyện hồi phục vận động và tái khám theo chỉ định, tiên lượng phục hồi tốt trong thời gian tới.
Các khối u tủy sống, đặc biệt là tủy sống ngực, thường phát triển với triệu chứng khởi phát mơ hồ, dễ bị bỏ qua trong giai đoạn đầu.
Bệnh cũng có thể gây nhầm lẫn do các nguyên nhân khác như thoái hóa cột sống, suy nhược.
Người bệnh khi có các dấu hiệu nghi ngờ như tê yếu, mất cảm giác da vùng thân dưới, cần đến bệnh viện có chuyên khoa sâu thần kinh, phẫu thuật thần kinh để thăm khám và điều trị kịp thời.
Trường hợp hy hữu xảy ra tại Bến Tre, một người đàn ông bàng hoàng phát hiện mình chỉ có một quả thận.
Không những thế, quả thận duy nhất này đang gặp tình trạng suy thận kèm với biếu phát triển dạng ung thư.
Mới đây, một trường hợp bệnh nhân tên là BXB trú tại Bến Tre khi thường xuyên mệt mỏi, chán ăn, tiểu ít, sụt cân không rõ nguyên nhân.
Bệnh nhân đã đến viện thăm khám và bàng hoàng khi được các bác sĩ thông báo ông bẩm sinh chỉ có một quả thận, suy thận mạn giai đoạn 5, phải lọc máu định kỳ và có bướu phát triển dạng ung thư tế bào thận.
Khi nghe tin dữ, ông B không còn thiết sống nữa vì sợ phải cắt thận hoặc sống với khối bướu ngày càng lớn lên.
Tuy nhiên, được gia đình động viên, ông tiếp tục đến Bệnh viện Bình Định, Thành phố Hồ Chí Minh thăm khám.
Qua siêu âm, bác sĩ xác định người bệnh có bướu ở 1/3 giữa mặt trước, thận độc nhất, kích thước khoảng 20 mm x 20 mm.
Theo các bác sĩ, dù chức năng thận đã suy giảm và cần lọc máu định kỳ, nhưng ông B vẫn đi tiểu được khoảng hơn 1 lít mỗi ngày.
Nhờ đó cơ thể vẫn duy trì sự cân bằng nội môi, hỗ trợ điều hòa tim mạch, duy trì huyết áp bình thường.
Bệnh nhân được thực hiện xét nghiệm đánh giá chức năng thận, chụp cắt lớp điện toán có cản quang để đánh giá hình ảnh giải phẫu học, vị trí bướu và hệ thống mạch máu.
Sau khi đánh giá kỹ lưỡng, các bác sĩ quyết định phẫu thuật nội soi cắt bướu bảo tồn phần thận lành còn lại cho ông B.
Tiến sĩ bác sĩ Phạm Phú Phát, trưởng khoa Niệu A, Bệnh viện Bình Định cho biết.
Trên thực tế, cắt thận toàn phần là lựa chọn dễ dàng hơn cho các bác sĩ, nhưng ảnh hưởng đến chất lượng sống của ông B.
Bởi khi mất đi quả thận duy nhất, người bệnh không còn giữ được khả năng lọc máu và chức năng bài tiết nước tiểu, dễ rối loạn điện giải, mất cân bằng nội môi, dễ rối loạn tim mạch. Cơ hội để người bệnh có thể được ghép thận về sau cũng giảm đi.
Không chỉ vậy, tâm lý người bệnh cũng dễ rơi vào cảm giác hụt hẫng và rối loạn sinh hoạt.
Do đó các bác sĩ đã cân nhắc rất kỹ và quyết định cắt trọn bướu, tránh nguy cơ bướu xâm lấn và bảo tồn thận lành cho ông B.
Sau khoảng 2,5 giờ, ca phẫu thuật nội soi được thực hiện thành công, người bệnh hồi phục khá nhanh, ăn uống được vào ngày hậu phẫu thứ nhất và xuất viện vào ngày thứ năm.
Từ đầu năm đến nay, Việt Nam ghi nhận 42 trường hợp mắc sởi và sốt phát ban nghi sởi tại 13 tỉnh.
Do đó, để giảm nguy cơ bùng phát bệnh sởi trong thời gian tới, Bộ Y tế yêu cầu các địa phương tăng cường giám sát, phát hiện sớm các trường hợp mắc sởi tại cộng đồng và các cơ sở khám bệnh chữa bệnh.
Triển khai các biện pháp xử lý triệt đề ổ dịch ngay khi phát hiện trường hợp mắc bệnh.
Bộ Y tế cũng cho biết, theo dữ liệu của hệ thống báo cáo bệnh truyền nhiễm, từ đầu năm tới nay ghi nhận giải rác 42 trường hợp bệnh sởi. Sốt phát ban nghi sởi tại 13 tỉnh, thành phố, không ghi nhận ổ dịch tập trung.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo các đơn vị liên quan tăng cường giám sát, phát hiện sớm các trường hợp mắc bệnh sởi tại cộng đồng và các cơ sở khám bệnh, chữa bệnh.
Triển khai các biện pháp xử trí triệt đề ổ dịch ngay khi phát hiện các trường hợp mắc bệnh.
Chia sẻ về những dấu hiệu triệu chứng của bệnh sởi, tiến sĩ bác sĩ Đặng Thị Thúy, khoa nhi, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cho biết.
Sởi là một bệnh truyền nhiễm lây qua đường hô hấp do virus sởi gây ra, biểu hiện là trẻ sốt, viêm long đường hô hấp như là ho, sổ mũi, hắt hơi.
Và sau khoảng 2 ngày trẻ sẽ bắt đầu có những biểu hiện như phát ban.
Đặc điểm phát ban của bệnh sởi rất là đặc trưng.
Ban của bệnh sởi là những ban mà nổi mềm như nhung và nổi gồ trên bề mặt da.
Ban của bệnh sởi thì có một cái thứ tự mọc rất là đặc trưng đấy.
Từ đằng sau gáy này, sau đầu, mặt, cổ, sau đó lan xuống thân mình và tứ chi.
Thậm chí có cả lòng bàn tay, bàn chân.
Và khi mà cái ban mất đi, ban sẽ chuyển sang cái màu xám nhạt giống như là vết làn da hổ.
Và khi mà mất đi thì cũng sẽ mất theo cái thứ tự như là khi mà ban mọc. Đấy.
Ngoài ra thì trong bệnh sởi thì còn có một cái dấu hiệu khác cũng rất là đặc trưng.
Đấy là cái mắt bệnh nhân thì thường có viêm kết mạc hay các cụ còn gọi đấy là tèm nhèm.
Khi mà một em bé mà bị nhiễm bệnh sởi thì cái sức đề kháng của em bé sẽ bị giảm đi.
Làm cho em bé rất dễ bị bội nhiễm những.
Những vi khuẩn virus khác gây ra các bệnh như là viêm phổi, viêm tai giữa hoặc là nhiễm khuẩn tiêu hóa.
Chính vì vậy mà khi mà trẻ mắc bệnh sởi thì gia đình nên.
Các bậc phụ huynh nên cho trẻ đến các cơ sở y tế được thăm khám.
Để có cái phương pháp điều trị phù hợp nhất.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.